Ngày 26 tháng 11 tại tỉnh Sơn La, Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án sai phạm trong bồi thường tái định cư.
Mặt bằng dự án xây dựng nhà máy thủy điện Sơn La. 9 trong tổng số 17 bị cáo có đơn kháng cáo được đưa ra xét xử tại phiên tòa.
Theo đó, 9 bị cáo có đơn kháng cáo bản án sơ thẩm gồm Trương Tuấn Dũng, Phan Tiến Diện, Phan Đức Chính, Phan Xuân Khoa, Tòng Văn Thành.
Trần Mạnh Trì, Ngô Xuân Vân, Đèo Văn Ban, Đỗ Tiến Đồng.
Trong phần xét xử hôm nay 26 tháng 11, thẩm phán chủ tọa phiên tòa đã thông qua bản tóm tắt vụ án.
Bị cáo và các luật sư cũng đã tiến hành phần tranh luận.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào ngày 30 tháng 7 năm 2017, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo với mức án từ 30 tháng tù đến 6 năm 6 tháng tù.
Dự kiến phiên tòa diễn ra đến ngày 27 tháng 11.